Theo nghị định mới Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành về xử phạt vi phạm hành chính an toàn thực phẩm.
Mức phạt tiền tăng tối đa đến 7 lần giá trị hàng hóa vi phạm.
Đồng thời nghị định cũng quy định nhiều hành vi bị xử phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm, đình chỉ hoạt động có thời hạn, tịch thu tang vật vi phạm.
Xử phạt bổ sung như buộc thu hồi bản tự công bố sản phẩm, buộc tiêu hủy thực phẩm, buộc thu hồi thực phẩm.
Buộc chịu mọi chi phí cho việc xử lý ngộ độc thực phẩm, buộc nộp lại số tiền bằng trị giá tang vật vi phạm trong trường hợp tang vật vi phạm không còn.
Hình thức xử phạt chính là phạt tiền, không có hình thức cảnh cáo và số tiền phạt cũng tăng lên nhiều lần so với trước đó.